Thưa quý vị và các bạn, việc chuẩn hóa thông tin các thuê bao di động nhằm mục tiêu ngăn chặn sim rác, sim không chính chủ.
Tiến tới xử lý các tin nhắn rác, cuộc gọi rác. Đây là một trong những thông tin nhận được nhiều sự quan tâm từ phía dư luận cũng như cộng đồng mạng.
Và trên thực tế, sau thời hạn 31 tháng 3 được đưa ra thì hiện nay 1,67 triệu SIM không có thông tin trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã chính thức bị khóa một chiều.
Vâng, động thái quyết liệt này đã nhận được sự đồng tình từ phía cư dân mạng. Tuy nhiên cũng đã xảy ra một vài tình huống dở khóc dở cười khiến cho nhiều sim dù là chính chủ nhưng lại bị khóa một chiều.
Việc rà soát kỹ cũng như cần phải đúng người, đúng đối tượng là những vấn đề được cư dân mạng đặt ra.
Vui mừng, yên tĩnh, đó là những dòng status cảm xúc của rất nhiều cư dân mạng khi giờ đây không còn phải chịu những cuộc gọi rác, tin nhắn rác.
Cùng với đó là liên tục những cập nhật từ phía cư dân mạng.
Kêu gọi mọi người hãy đi thực hiện việc chuẩn hóa thông tin nếu không muốn bị khóa một chiều.
Bảo sao hôm nay không còn câu quen thuộc: "Anh chị ơi, em đến từ công ty sale."
Tôi đồng ý cách thực hiện này. Điều mong mỏi của tôi bấy lâu nay đã được các nhà mạng thực hiện.
Tôi chán ngấy cảnh bị gọi liên tục quảng cáo hay giả, nghĩ đến phát ngán.
Hôm nay chưa bị dính cuộc nào, hy vọng từ giờ trở đi sẽ được yên ổn.
Trong tập hơn 3,84.
Triệu sim thuê bao cần phải được chuẩn hóa thông tin, đã có 2,17 triệu sim được chuẩn hóa thành công.
Như vậy, 1,67 triệu sim đã bị khóa thuê bao một chiều từ sau ngày 31 tháng 3.
Cương quyết, mạnh tay, cần phải làm sạch thị trường sim giác.
Đây là những chia sẻ, suy nghĩ chung của đông đảo cư dân mạng trước động thái này từ Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chứng tỏ sim giác rất nhiều, rất mong lần này nhà mạng làm mạnh tay.
Rất ủng hộ cơ quan chức năng và các nhà mạng.

Rất tốt, nên khóa hết sim giác để phòng ngừa tội phạm.
Ủng hộ khóa, khóa sẽ rất tốt, sẽ không còn sim rác, tất cả đều phải chính chủ.
Số điện thoại là tài sản cá nhân của mỗi người.
Việc chuẩn hóa lần này giống như mỗi người được cấp giấy chứng nhận về việc sở hữu nó.
Và nhà mạng cùng lúc rà soát được những sim giác bấy lâu đang lợi dụng thông tin của người khác.
Mỗi người chịu khó một chút làm cho nhanh, vừa bảo vệ mình vừa giúp cho xã hội ngày một tốt hơn.
Theo các mốc được đưa ra, những thuê bao bị khóa một chiều vẫn còn 15 ngày để tiếp tục chuẩn hóa trước khi bị khóa hai chiều.
30 ngày tiếp theo, tức là đến ngày 15 tháng 5, thuê bao vẫn chưa điều chỉnh thông tin sẽ bị chấm dứt hợp đồng, bị thu hồi số.
Tuy nhiên, phải nhìn nhận thẳng thắn rằng thị trường sim giác đang còn tồn tại rất nhiều vấn đề.
Do vậy, bên cạnh việc cương quyết không lùi thời hạn chuẩn hóa thông.
Tin thì nhiều ý kiến cư dân mạng mong muốn cần phải tiến hành rà soát kỹ hơn nữa mới mong làm sạch thị trường sim như hiện nay.
Mấy nay lại thấy các cuộc gọi từ máy bàn như các đầu số 024, 028. Chặn sim rác được rồi thì tiến tới các thể loại rác từ máy bàn này cũng cần phải loại bỏ.
Ngoài việc yêu cầu tất cả người dân chuẩn hóa thông tin thuê bao để giảm tình trạng sim giác, sim vô chủ gọi điện quấy rầy lừa đảo.
Thì các nhà mạng cũng nên yêu cầu người dùng.
Khai báo xác nhận chỉ sử dụng số điện thoại nào.
Từ đó chảm được nốt tất cả các sim giác được bán bí mật ở các cửa hàng sim thẻ.
Ngoài việc khóa thuê bao chưa chuẩn hóa thông tin thì cũng rất mong các nhà mạng và cơ quan chức năng.
Cần thiết phải cho kiểm tra rà soát những tổ chức cá nhân sở hữu hàng ngàn, hàng chục ngàn số điện thoại.
Xem việc sử dụng có hợp pháp hoặc đúng với công việc hay không, lỗ hổng của nhiều cuộc gọi quấy rối hay lừa đảo.
Có khi nằm ở đây chứ chả đâu xa gì.
Khóa được sim giác.
Thì thông tin cá nhân của chủ sim cũng được giải đi đủ công ty dịch vụ rồi.
Chặn kiểu này thì cũng có các kiểu khác mọc ra.
Suy nghĩ giải pháp tối ưu phù hợp.
Vào ngày hôm qua, mùng 1 tháng 4, trong ngày đầu tiên khóa sim không chính chủ.
Trên cộng đồng mạng, nhiều ý kiến đã chia sẻ các tình huống trớ trêu.
Khi sim chưa khớp thông tin nhưng không bị khóa.
Trong khi đó, một số sim đã chính chủ lại bị khóa.
Nhiều cư dân mạng cũng chia sẻ những hình ảnh về tình trạng đông đúc, thậm chí ùn ứ ở các phòng giao dịch của nhà mạng.
Trong đó, phần nhiều người dân đến để mở khóa một chiều vì chưa chuẩn hóa thông tin kịp thời.
Và cũng có những người dù không nằm trong diện chuẩn hóa xác minh chính chủ cũng ra các điểm giao dịch nhằm cập nhật lại thông tin thuê bao.
Hoạt động chuẩn hóa thông tin thuê bao đợt này được đánh giá là cần thiết nhằm kịp thời ngăn chặn.
Xử lý hành vi dùng sim điện thoại không đúng quy định để lừa đảo, quảng cáo sai sự thật.
Điều này cũng giúp chính người dùng, các thuê bao chính chủ được hỗ trợ tốt hơn, giảm thiểu rủi ro khi thông tin bị lợi dụng cho mục đích xấu.
Ngăn chặn sim giác, sim không chính chủ là điều được rất nhiều người mong muốn trước tình trạng liên tục nhận được các cuộc gọi, tin nhắn làm phiền trong thời gian qua.
Cùng với sự quyết liệt từ cơ quan quản lý thì mỗi người chúng ta cũng cần phải có trách nhiệm với chính số thuê bao của mình.
Hãy đăng ký thông tin chính xác để được bảo vệ quyền lợi tốt nhất.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung trong tiểu mục Cư dân mạng hôm nay? Hãy chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.